Thưa quý vị và các bạn, một đường dây cá độ bóng đá với số tiền giao dịch lên tới hơn 900 triệu đồng.
Vừa bị công an tỉnh Ninh Bình triệt phá khi bắt giữ các đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chân ma túy.
Tại homestay Tam Cốc Rifle Bungalow trên địa bàn huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Đầu năm nay, Trần Duy Hoàng Anh đã mua tài khoản cá độ bóng đá qua mạng xã hội.
Có hạn mức tương đương 200 triệu đồng để thực hiện cá độ bóng đá trên website bóng88.net với nhiều đối tượng khác.
Đầu tháng 6, Hoàng Anh đã cắt bán lại một trang mạng cho Nguyễn Thái Anh.
Tính từ ngày 29 tháng 6, tổng số tiền Hoàng Anh và Thái Anh cá độ bóng đá là trên 400 triệu đồng.
Nguyễn Trung Đức và các đối tượng sử dụng để cá độ trong các trận đấu thuộc hai giải bóng đá Euro và Copa America là 501 triệu đồng.
Ngoài ra, Đức còn mua bán số lô số đề qua mạng xã hội với Triệu Bảo Trung với số tiền trong ngày 28 tháng 6 là 42 triệu đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.